Mặc dù mới thành lập và chính thức đi vào hoạt động từ ngày 7 tháng 1 năm 2000.
Nhưng Trung tâm Phục vụ Hành chính công của tỉnh Lạng Sơn đã có nhiều nỗ lực.
Tạo bước đột phá trong công tác cải cách hành chính và hiện đại hóa nền hành chính.
Qua đó tạo được sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp khi đến liên hệ thực hiện thủ tục hành chính.
Góp phần thực hiện tốt công tác cải cách hành chính trên địa bàn tỉnh.
Trước đây các tổ chức cá nhân và doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn thường phải đi lại vất vả.
Thông qua nhiều công đoạn chậm trễ trong việc thẩm định giải quyết hồ sơ.
Thì nay chỉ cần đến một địa chỉ duy nhất là Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh.
Tại trung tâm, quy trình theo dõi và giải quyết hồ sơ thông qua ứng dụng công nghệ thông tin.
Vừa mang lại tiện ích cho công dân, vừa bảo đảm công khai minh bạch.
Tăng cường tính giám sát của tổ chức cá nhân và doanh nghiệp đối với hoạt động của các cơ quan nhà nước.
Từ khi cái trung tâm hành chính công này đi vào làm việc thì tôi thấy là các cái thủ tục mà mình cần giải quyết.
thì nó rất là tốt
Rất là nhanh và hiệu quả.
Và có những cái phần mềm để mà mình tra cứu những cái thủ tục hành chính mà mình cần biết.
Cũng rất tiện lợi, dễ sử dụng và giúp tiết kiệm thời gian của tôi rất nhiều.
Đến thời điểm này, đã có hơn 1.300 thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết.
Của 17 sở ban ngành được thực hiện tiếp nhận và trả lời kết quả.
Tại Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Lạng Sơn.
Công dân tổ chức đều hài lòng về thái độ, tinh thần trách nhiệm của công chức.
Khi tiếp xúc giải quyết công việc.
Mặc dù bước đầu đạt được kết quả như vậy.
Tuy nhiên, hoạt động của trung tâm trong thời gian tới vẫn còn rất nhiều khó khăn thách thức.
Cần có sự quyết tâm hơn nữa.
Trước hết là về cái thủ tục hành chính của tỉnh.
Thì cần phải có cái việc rà soát để cắt giảm hơn nữa.
Về những thời gian thực hiện những thủ tục hành chính.
Cũng như là loại bỏ bớt những thành phần hồ sơ rườm rà mà không cần thiết.
Để tạo một cái thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
cũng như là tạo một thủ tục hành chính
Phí cho cơ quan nhà nước và người dân.
Tuy nhiên, bên cạnh đó thì một cái vấn đề hết sức quan trọng.
Chúng tôi cũng muốn trong thời gian tới thì.
Mỗi cán bộ công chức và người làm việc tại trung tâm.
Phải nâng cao cái tinh thần trách nhiệm.
Cũng như là cái trình độ và cái đạo đức nghề nghiệp để làm thế nào đó.
Cùng một cái thủ tục hành chính.
Đáng nghĩa ra là chúng ta làm 3 ngày nhưng mà chúng ta có thể là làm trong một ngày.
Và những thủ tục hành chính đáng nhẽ là một ngày chúng ta có thể giảm xuống một buổi.
Để làm thế nào đó để giúp cho người dân và doanh nghiệp.
Có được một cái thuận lợi nhất trong cái tiếp cận thủ tục hành chính.
Của các cơ quan nhà nước.
Với những hiệu quả bước đầu đã đạt được.
Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Lạng Sơn đang khẳng định.
Là bước đột phá quan trọng trong tiến trình hiện đại hóa.
Nền hành chính nhà nước của địa phương, xây dựng nền hành chính phục vụ.
Tăng tính công khai minh bạch, hướng tới xây dựng chính quyền điện tử thông minh.